Hiện tại đang là đỉnh điểm nắng nóng của mùa hè.
Thế nhưng hàng trăm hộ dân ở một số xã trên địa bàn huyện Thạch Hà, tỉnh Hà Tĩnh.
Lại đang rơi vào tình trạng thiếu nước sạch sinh hoạt.
Đời sống của các hộ dân gặp rất nhiều khó khăn, đặc biệt là các hộ dân tái định cư.
Đây là khu tái định cư thuộc thôn Trường Xuân, xã Thạch Đỉnh, huyện Thạch Hà.
Tại đây hiện có 40 hộ dân sinh sống.
Mười, họ rời nhà cửa kéo nhau về thôn Trường Xuân.
Ở để nhường đất làm dự án mỏ sắt Thạch Khê.
Cuộc sống ở nơi tái định cư lẽ ra phải tốt hơn nơi ở cũ.
Tuy nhiên, 9 năm nay, họ phải đối mặt với muôn vàn khó khăn.
Đặc biệt là tình trạng thiếu nước sạch sinh hoạt trong mùa hè.
Mong muốn của người dân đó là một cái nguồn nước sạch.
Và hiện tại thì cái nước đấy là gần sông cho nó mà nước phèn.
Người dân gặp vấn đề rất là khó khăn.
Cho cái vấn đề sinh hoạt cũng như là những cái vấn đề.
Chăn nuôi.
Theo Ủy ban nhân dân xã Thạch Đỉnh.
Toàn xã có 4 thôn thì 3 thôn thiếu nước trầm trọng.
Gần 1.000 hộ dân với gần 3.800 nhân khẩu.
Phải sống trong tình trạng thiếu nước giữa mùa hè.
Nhiều năm qua, người dân đã kiến nghị với chính quyền địa phương.
Nhưng đến nay vẫn chưa được giải quyết.
nhiều năm qua người dân đã kiến nghị với chính quyền địa phương
nhiều năm qua người dân đã kiến nghị với chính quyền địa phương
Trước những khó khăn về nước sạch của người dân.
Tỉnh Hà Tĩnh cần sớm có giải pháp để xây dựng các nhà máy.
Cung cấp nước sạch cho người dân.
Nhất là tại các xã vùng biển bãi ngang và các khu tái định cư của huyện Thạch Hà.